Thưa quý vị, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Công an tỉnh Tây Ninh.
Đã phối hợp với đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và công an các đơn vị liên quan.
Triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Nội dung thư nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo, ngày 23 tháng 8 năm 2022, Công an tỉnh Tây Ninh chủ trì.
Phối hợp với Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Công an tỉnh Vĩnh Long, Công an tỉnh Bình Dương và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đấu tranh chuyên án, triệt phá đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ 50 kg ma túy, một xe ô tô, hai xe mô tô cùng nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Công an tỉnh Tây Ninh.
Trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện phương án số.
Hai ngày chín tháng 8 năm 2021 của Bộ về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên các tuyến trọng điểm.
Phản ánh công tác hiệp đồng tích cực, hiệu quả giữa Công an tỉnh Tây Ninh với các đơn vị nghiệp vụ.
Thuộc cơ quan bộ và công an các địa phương trong đấu tranh chấn áp tội phạm ma túy.
Góp phần ngăn chặn nguồn cung ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Gian đe phòng ngừa tội phạm, củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tôi ghi nhận, biểu dương thành tích của các đồng chí.
Đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan.
Khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu, chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Thân ái, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Tuấn Lâm, trú tại quận Hải Châu.
Về hành vi làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm.
Nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan công an, Bùi Tuấn Lâm là thành viên của một số tổ chức gọi là tổ chức xã hội dân sự.
Mà thực chất là các hội nhóm chống đảng, nhà nước và các tổ chức phản động lưu vong.
Từng tham gia khóa huấn luyện thảo luận về học thuyết xã hội nhằm đào tạo lực lượng.
Hình thành xã hội dân sự, tham gia với các đối tượng chống đối chính trị.
Viết bài xuyên tạc chính quyền, câu kết kích động biểu tình gây dối.
Từ năm 2013 đến nay, Lâm thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải nhiều bài viết.
Video, livestream có nội dung xuyên tạc chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Bên cạnh đó, Lâm còn có các bài viết xúc phạm lãnh tụ, xúc phạm uy tín danh dự của các tổ chức cá nhân.
Thực thi pháp luật với mong muốn, mục đích thay đổi chế độ nhà nước xã hội chủ nghĩa ở Việt Nam.
Gây hoang mang bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mặc dù đã được chính quyền địa phương nhiều lần nhắc nhở, giáo dục, cảnh báo.
Tuy nhiên, Lâm vẫn giữ thái độ bất hợp tác, thách thức và ngày càng công khai, chống phá quyết liệt.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Làm rõ các hoạt động có liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Bùi Tuấn Lâm.
Mâu thuẫn từ việc vay nợ, con nợ đã dùng súng bắn, cầm dao chém chủ nợ.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Nguyễn Văn Thu, chú tại huyện Crong Park về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Đặng Văn Khởi, chú cùng.
Theo cáo trạng, ngày 17 tháng 2, sau khi cùng bạn tổ chức ăn nhậu tại nhà.
Khởi nhớ lại chuyện Thu đang nợ mình 15 triệu đồng nhưng chưa trả nên đến nhà Thu để đòi nợ.
Tại đây giữa Khởi và Thu xảy ra mâu thuẫn xô xát, Thu đã dùng súng tự chế bắn Khởi nhưng không trúng.
Chưa dừng lại, Thu tiếp tục cầm dao chém nhiều nhát vào người nạn nhân.
Gây án xong, Thu bỏ trốn khỏi địa phương.
Còn Khởi rất may được người thân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
nhưng thương tật bảy mươi ba.
Đến ngày 7 tháng 3, Thu bị công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Thu 15 năm tù giam về tội giết người.
Thông tin mới nhất về vụ dùng thuốc diệt cỏ giết người đặc biệt nghiêm trọng tại huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai vừa tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ án.
Để làm rõ hành vi của đối tượng Đặng Tài Chu, chú tại huyện Văn Bàn.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn với bốn gia đình cùng thôn.
Nên sáng ngày 12 tháng 6 năm 2022, Đặng Tài Chu lấy thuốc trừ cỏ cho vào bốn chai nhựa.
Men theo đường mòn đi lên khu vực khe cạn dẫn nước sinh hoạt về bốn hộ gia đình trên nhằm đầu độc trả thù.
Sau khi xác định vị trí, Đặng Tài Chu đã vùi lấp vào mỗi đầu ống dẫn nước một chai nước có chứa dung dịch thuốc trừ cỏ.
Sau một ngày đối tượng thực hiện hành vi, gia đình ông Phùng Kim Phúc có hai cháu nhỏ và vợ xuất hiện.
Hiện tượng đau.
Đầu, chóng mặt, buồn nôn nên ông Phúc đã lên kiểm tra nguồn nước và phát hiện ở đầu ống dẫn nước nhà mình.
Và ba hộ còn lại đều có một chai nhựa bị vùi lấp nên đã mang xuống công an xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn để trình báo.
Do được cảnh báo kịp thời nên các hộ gia đình còn lại không có thiệt hại về người.
Sau quá trình điều tra xác minh, ngày 21 tháng 7 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn.
Đã ra quyết định khởi tố đối tượng Đặng Tài Chu về hành vi giết người.
Và chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền.
Bốn đối tượng, trong đó đối tượng nhỏ tuổi nhất mới 16 tuổi, mang theo hung khí, phân công nhiệm vụ cụ thể.
Địa điểm hoạt động cũng được các đối tượng tính toán sao cho không có camera giám sát, vắng người qua lại.
Và khi phát hiện con mồi thì áp sát tấn công để cướp tài sản.
Vào cuộc điều tra chỉ chưa đến 40 giờ đồng hồ.
Sau đó thì toàn bộ ổ nhóm manh động này đã bị công an huyện Hoài Đức, Hà Nội bắt giữ.
Đây là bốn đối tượng gồm Nguyễn Phùng Sơn sinh năm 2005.
Sinh Xáo Phong sinh năm 2000.
Cấn Xuân Mạnh sinh năm 2006 và Cấn Thành Trung sinh năm 2005.
Lêu lỏng, không chịu học hành, các đối tượng đã bỏ nhà đi làm bảo vệ.